Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức hội thảo.
Kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Về tăng cường công tác kiểm tra giám sát của Đảng tại thành phố Hà Nội.
Tại hội thảo, các ý kiến đại biểu cho rằng sau 10 năm triển khai thực hiện.
Nghị quyết đã được các cấp ủy Đảng, ủy ban kiểm tra các cấp thực hiện đồng bộ, thống nhất, toàn diện.
Đa dạng về phương thức, thông qua các chương trình hành động, kế hoạch thực hiện nghị quyết.
Nội dung kiểm tra giám sát được thực hiện ở tất cả các lĩnh vực.
Trong đó chú trọng thường xuyên kiểm tra giám sát việc chấp hành điều lệ Đảng.
Chủ trương, nghị quyết, chỉ thị, quy định, quyết định, quy chế, kết luận, hướng dẫn của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, các quy định của cơ quan đơn vị.
Là chúng ta phải đổi mới, sửa đổi, bổ sung cái phương pháp kiểm tra thì chưa được nghiên cứu.
Và chúng ta đang phải là trước một cái tình huống hiện nay là tình yêu.
Đặt ra là chúng ta phải mục tiêu là phải nâng cao chất lượng công tác kiểm tra giám sát.
Hiệu quả, đó là đúng rồi.
Nhưng chúng ta không nghĩ đến đổi mới phương pháp là công cụ để đạt mục tiêu thì rất khó thực hiện.
Nếu nói đến mục tiêu cụ thể thì phải số liệu hóa, tức là số liệu nó phải cụ thể để so sánh.
Nhưng đối với cấp trung ương mà để có số liệu cụ thể thì tôi nghĩ là sẽ rất khó.
Đối cấp tỉnh, cấp địa phương thì có thể được.
Nên là tôi cho rằng ở đây chúng ta chỉ.
Cần là có cái mục tiêu chung trong cái thời gian tới.
Thế và trong đó thì phải nâng cao được chất lượng, hiệu quả, hiệu lực của công tác kiểm tra giám sát.
Và một cái nội dung cũng rất quan trọng trong cái định hướng tới đó là phải góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn, đẩy lùi cái tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Cái này thì trong tờ trình có nhưng mà trong báo cáo cái định hướng thì chúng tôi cũng chưa thấy có.
Theo các đại biểu, những tác động khoa học và công nghệ thì trên thế giới.
Cũng đang bàn về ứng xử trong xã hội.
Công nghệ số. Hiện nay, cán bộ vi phạm bị xử lý cũng nhiều trường hợp đã dùng công nghệ số xử lý.
Chính vì vậy, công tác lập pháp cũng cần phải điều chỉnh trong thời gian tới.
Tôi thấy là cái chủ động, thưa các đồng chí.
Thì trong cái chương trình thời gian tới.
Có lẽ trên cơ sở phát huy những cái kết quả đạt được thì chú ý để chủ động.
Trong cái công tác rà soát, kiểm tra, đánh giá đấy.
Cơ chế chính sách ban hành chưa đúng chưa trúng.
Cái đó cần thiết lắm. Cái đó.
Làm sao mà chủ động phát hiện được sớm.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai thì các đồng chí có nêu ra.
Và trong cái báo cáo tôi thấy về cái đánh giá cái vai trò.
Trong các tài liệu học của trường Đảng.
Chúng ta thấy rồi.
Chi bộ hết sức quan trọng đúng không?
Hết sức quan trọng, tất cả đều sinh hoạt chi bộ hết.
Nhưng mà cái phần nói về chi bộ nó ít quá.
Mà hơn nữa là bây giờ cái công tác kiểm tra giám sát ở đấy thì.
Bằng thời gian tới.
Làm như thế nào, bằng cách nào?
Thì có lẽ các đồng chí chú ý hơn.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nhìn nhận và phân tích.
Một số nguyên nhân hạn chế về công tác kiểm tra giám sát thời gian qua.
Theo đó, về công tác lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nghị quyết.
Ở một số nơi còn chưa kịp thời, chưa thường xuyên.
Một số cấp ủy nhận thức chưa đầy đủ về vai trò của công tác kiểm tra giám sát.
Chưa quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo.
Công tác kiểm tra giám sát chưa gắn chặt.
Xuyên suốt việc xây và chống.
Chất lượng, hiệu quả của công tác kiểm tra giám sát.
Và xử lý tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Ở một số địa phương chưa cao, chưa đồng đều.
Có biểu hiện trên nóng dưới lạnh.
Việc thi hành kỷ luật trong Đảng còn gặp nhiều khó khăn.
Do cơ chế chính sách của nhà nước chưa hoàn thiện.